Cùng với việc thực hiện khuyến cáo 5K, Bộ Công an hiện đang tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm phòng vaccine COVID-19 cho lực lượng tuyến đầu.
Và trong đợt tiêm phòng lần thứ hai này, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an được phân bổ 1.060 liều vaccine để tiêm cho cán bộ chiến sĩ của 10 đơn vị trong lực lượng Công an Nhân dân.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại khu vực tiêm của Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an, để đảm bảo giãn cách và thời gian tiêm hợp lý.
Các đơn vị được thông báo sắp xếp riêng lịch tiêm theo từng ngày khác nhau.
Quá trình tư vấn về vaccine, khám sàng lọc được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Bản thân tôi sau khi tiêm thì cũng thấy tinh thần thoải mái.
Rất là vui khi hôm nay được đến đây để tiêm vaccine để đảm bảo cái chống dịch cho bản thân cũng như là cho toàn xã hội.
Đây là đợt thứ ba tiêm vaccine covid mười chín của cán bộ chiến sĩ trại giam Suối Hai.
Ở đợt này, có 130 cán bộ chiến sĩ trong danh sách tiêm mũi 1.
Được lựa chọn ở các bộ phận tiếp xúc nhiều với người dân, khách đến làm việc và cán bộ quản giáo.
Đơn vị trại giam 2 cũng đã vận động rồi là tuyên truyền để cho cán bộ chiến sĩ yên tâm tư tưởng. Đấy, nói chung.
Về cơ bản là tất cả các đồng chí đều rất là hồ hởi, hăng hái, tích cực trong việc rèn luyện sức khỏe để tham gia cái đợt tiêm chủng để phòng chống dịch bệnh Covid.
Bệnh viện Y học cổ truyền đã huy động đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng giàu kinh nghiệm để khám sàng lọc, tư vấn, tiêm và xử trí cấp cứu sau tiêm do Cục Y tế Bộ Công an tổ chức.
Đồng thời, bệnh viện triển khai một khu độc lập khép kín, từ khám sàng lọc tư vấn, phòng tiêm đến phòng lưu sau tiêm.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình tiêm chủng, bệnh viện bố trí một kíp bác sĩ, một phòng cấp cứu cùng trang thiết bị để sẵn sàng xử lý những phản ứng bất thường sau tiêm.

đồng thời bệnh viện triển khai một khu độc lập khép kín từ khám sàng lọc tư vấn phòng tiêm đến phòng lưu sau tiêm
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé